Trong những năm qua, các chương trình tín dụng chính sách xã hội đã giúp nhiều hộ nghèo nhanh chóng tiếp cận được nguồn vốn để đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh, vươn lên thoát nghèo.
Điều này không chỉ góp phần giúp người dân giảm nghèo bền vững mà còn góp phần phát triển kinh tế xã hội, ổn định an ninh chính trị tại các địa phương. Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Tại bản Pom Khuông, xã Tam Trung, huyện Mường Lát, nhiều gia đình đã sử dụng hiệu quả nguồn vốn tín dụng chính sách để thoát nghèo. Trong đó có hộ gia đình anh Sùng A Pao. Chặng đường vươn lên khá giả của gia đình anh không mấy ly kỳ. Vay vốn tín dụng chính sách, chăm chỉ lao động, thương yêu vợ con và nói không với cờ bạc rượu chè.